Ngày 26 tháng 7, tại khu di tích quốc gia đặc biệt Ngã Ba Đồng Lộc.
Báo Nhân dân phối hợp với tỉnh Hà Tĩnh đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
52 năm chiến thắng Đồng Lộc và chương trình nghệ thuật đặc biệt Huyền thoại Đồng Lộc.
Dự lễ kỷ niệm có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trương Hòa Bình.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng.
Đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương, báo Nhân dân và các mẹ Việt Nam anh hùng.
Các anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, các cựu chiến binh, thương binh, bệnh binh.
Cựu thanh niên xung phong và thân nhân các gia đình liệt sĩ thương binh.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng gửi vòng hoa chúc mừng.
Chương trình nghệ thuật Huyền thoại Đồng Lộc do các nghệ sĩ đến từ Nhà hát Nghệ thuật Đương đại Việt Nam thực hiện.
Đã tái hiện sự hy sinh anh dũng của các thanh niên xung phong trên tuyến lửa Đồng Lộc anh hùng.
Và để lại những ấn tượng sâu sắc trong lòng mỗi khán giả theo dõi chương trình.